Chiều ngày 10 tháng 9, tại trụ sở Chính phủ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã tiếp đoàn đại biểu người có công với cách mạng tỉnh Đồng Tháp nhân dịp đoàn ra thăm thủ đô Hà Nội và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ân cần hỏi thăm các thành viên trong đoàn, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình nhấn mạnh, mấy chục năm qua là một trang sử hào hùng của dân tộc Việt Nam. Tuy nhiên, để có được những thành quả đó, đồng bào nhân dân các tầng lớp ở mọi miền đất nước đã phải chịu sự hy sinh, tổn thất rất lớn.
Do đó, Đảng, Nhà nước luôn ghi nhớ công ơn và tạo điều kiện thuận lợi cho các đối tượng người có công, thường xuyên tổ chức các phong trào đền ơn đáp nghĩa đối với người có công, gia đình chính sách.
Biểu dương nỗ lực của Đảng bộ.
Chính quyền tỉnh Đồng Tháp trong việc quan tâm chăm lo thực hiện chế độ, chính sách cho người có công, Phó Thủ tướng đề nghị địa phương phát huy, chủ động sử dụng ngân sách địa phương và huy động nguồn lực xã hội để tạo điều kiện sống tốt hơn cho người có công, gia đình chính sách.
Thay mặt Chính phủ, Phó Thủ tướng ghi nhận những ý kiến đóng góp của những người có công tỉnh Đồng Tháp để có thể tiếp tục rà soát, chỉnh sửa phù hợp hơn trong tình hình mới.